Thưa quý vị, từ hôm qua cho đến nay, hàng ngàn người dân đã đến các bệnh viện khu vực thành phố Thủ Đức.
Để xét nghiệm Covid 19 nhằm có giấy chứng nhận âm tính để di chuyển qua lại các tỉnh ven thành phố Hồ Chí Minh.
Như Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, từ 0 giờ ngày 5 tháng 7.
Người dân làm việc tại Đồng Nai nhưng sống ở thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Phải đi qua lại giữa hai địa phương hàng ngày, yêu cầu phải có giấy kết quả xét nghiệm âm tính.
Với covid mười chín trong vòng 7 ngày kể từ ngày có kết quả xét nghiệm.
Chính điều này làm lượng người đi xét nghiệm tại các bệnh viện những ngày qua tăng đột biến.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại bệnh viện Lê Văn Thịnh từ sáng sớm.
Nơi đây đã tập trung hàng trăm người đứng ngồi rải rác quanh khu vực làm xét nghiệm Covid-19 dịch vụ của bệnh viện.
Công viên phía trước cổng cũng được trưng dụng làm không gian giãn cách trong thời gian chờ đợi.
Lực lượng chức năng liên tục di chuyển kiểm tra nhắc nhở, phát loa kêu gọi người đến xét nghiệm.
Tuân thủ các quy định. Mỗi ngày có khoảng 2.000 người đến.
tại bệnh viện thành phố thủ đức thành phố hồ chí minh do lượng người đến test covid mười chín quá đông
bệnh viện đã phải bắt đầu xét nghiệm

Viện đã phải huy động thêm một trường mầm non và nhân lực để tiếp nhận và đăng ký khám sàng lọc, lấy mẫu cho bệnh nhân nhằm đảm bảo giãn cách.
Vào ngày hôm qua, nơi đây cũng tiếp nhận khoảng 2.000 người đến làm xét nghiệm. Ngày hôm qua thì ghi nhận gần nhất là.

nơi đây cũng tiếp nhận khoảng hai người đến làm xét nghiệm